Tại Đà Nẵng, ngay sau khi có ca nhiễm COVID-19 là tiểu thương tại chợ đầu mối thuộc quận Hải Châu.
Mới đây, lực lượng liên ngành quận Liên Chiểu đã tiến hành lấy mẫu xét nghiệm đối với toàn bộ tiểu thương người lao động.
Tại lò mổ gia súc gia cầm Đà Sơn thuộc phường Hòa Khánh Nam để tăng cường kiểm soát ngăn chặn dịch COVID-19.